Năm 2017, Cục Hải quan Lào Cai đã hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu được giao.
Đạt số thu hơn 1.864 tỷ đồng từ kim ngạch xuất nhập khẩu.
Năm 2018, Cục Hải quan Lào Cai sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Nhằm hoàn thành sớm nhiệm vụ thu ngân sách được giao.
Cửa khẩu đường bộ số 2 Kim Thành.
Hàng hóa xuất nhập khẩu qua đây chủ yếu là nông sản và khoáng sản.
Hiện có khoảng 500 doanh nghiệp đang tham gia hoạt động xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Ngay từ sáng, hoạt động xuất nhập khẩu đã rất sôi động.
Chủ yếu là container và xe có tải trọng lớn.
Thế nhưng hàng hóa không hề bị ùn ứ.
Để có được sự thuận lợi này, Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Lào Cai đã triển khai nhiều giải pháp.
Tạo điều kiện tốt nhất về thủ tục cũng như thời gian thông quan cho doanh nghiệp tham gia xuất nhập khẩu.
Trong cái thủ tục hải quan thì các.
Bộ phận tiếp nhận của hải quan đã giúp đỡ nhiệt tình cho các doanh nghiệp.
Tạo điều kiện thuận lợi tốt nhất cho các doanh nghiệp được xuất khẩu nhanh chóng.
Tạo điều kiện cho chúng tôi là thông quan nhanh, thông quan sớm.
Khi mà đầy đủ giấy tờ rồi này, đầy đủ xe tập kết tại bãi rồi này.
Thì thông quan thời gian cũng là rất là nhanh chóng.
Tại khu vực hướng dẫn thủ tục hải quan cũng như tiếp nhận hồ sơ.
Cán bộ trực luôn có mặt, hướng dẫn và giải quyết nhanh gọn thủ tục.
Đồng thời, chủ động phối hợp với các lực lượng liên quan.
Giải quyết các tình huống phát sinh, đảm bảo thông quan nhanh chóng, đúng quy định.
Cán bộ công chức trong quá trình thực thi công vụ của mình là thực hiện đúng cái chức trách nhiệm vụ và không gây phiền hà sách nhiễu cho doanh nghiệp. Mục tiêu phấn đấu đạt số thu ngân sách nhà nước qua Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
là 1.320 tỷ đồng trong năm 2018.
Đây được nhận định là con số khá cao.
Chỉ tính riêng trong quý I của năm 2018.
Hải quan Lào Cai đã thu ngân sách được hơn 500 tỷ đồng.
Đạt 43,6 chỉ tiêu mà Bộ Tài chính giao cho.